Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên xét xử đối với 9 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự trong vụ vỡ đường ống nước sông Đà.
Đây là vụ án được dư luận xã hội và các phương tiện truyền thông đặc biệt quan tâm bởi mức độ ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến cuộc sống của người dân thủ đô, với tổng số 18 lần vỡ ống nước trong 56 tháng vận hành khai thác.
Theo cáo trạng, dự án cấp nước sông Đà Hà Nội do Tổng công ty Vinaconex làm chủ đầu tư.
Theo hình thức boo từ năm 2004 đến tháng 4 năm 2009 được nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, trong quá trình vận hành khai thác, tuyến ống liên tục xảy ra sự cố vỡ ống truyền tải nước.
Từ ngày 4 tháng 2 năm 2012 đến ngày 2 tháng 10 năm 2016, tuyến ống đã 18 lần bị vỡ ống.
Với số lượng 23 cây ống composite cốt sợi thủy tinh bị vỡ.
Doanh nghiệp khai thác đã phải chi phí hơn 16 tỷ đồng để khắc phục và làm ảnh hưởng.
Đến đời sống sinh hoạt của 177.000 hộ dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng theo cáo trạng, dự án cấp nước sông Đà Hà Nội đã ký 73 biên bản nghiệm thu.
Và xác nhận hơn 5 sản phẩm ống phụ kiện ống composite dùng trong dự án không đạt chất lượng.
Tại phiên xét xử, trước những cáo buộc của viện kiểm soát, bị cáo Hoàng Thế Trung.
Nguyên giám đốc Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hệ.
Thống cấp nước sông Đà Hà Nội cho rằng, đối chiếu với quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử cần phải làm rõ nhiều điều và cần xem xét trách nhiệm của những người khác.
Bị cáo này cũng khẳng định bản thân đã hoàn thành nhiệm vụ và đã thực hiện đúng các yêu cầu của pháp luật.
Theo bị cáo này, ống cốt sợi thủy tinh được chỉ định từ trước thời điểm.
Ông này về làm tại dự án vào năm 2004. Hội đồng quản trị Vinaconex đã đầu tư xây dựng.
Nhà máy sản xuất chính là để sản xuất cung cấp ống cho dự án.
Nên ban quản lý không thể nào lựa chọn sản phẩm của nhà cung cấp khác.
Phiên xét xử sẽ kết thúc vào ngày 15 tháng 3 tới.